Xin kính chào quý vị khán giả. Thưa quý vị, miền Bắc đã bước vào những ngày hè nắng nóng.
Ngày hôm nay dự báo diện nắng nóng sẽ mở rộng ra khắp toàn miền.
Phía Tây Bắc Bộ nắng gay gắt, có nơi nhiệt độ lên đến 39 độ C.
Vâng, và thủ đô Hà Nội ngày hôm nay và ngày mai thì sẽ tiếp tục tăng nhiệt thêm tận 3 độ C.
Và cao nhất thì có thể lên đến là 35 độ C.
Nắng nóng cũng là hình thái thời tiết chủ đạo trên khắp cả nước.
Với thời tiết nắng nóng như thế này thì quý vị cũng nên uống nhiều nước.
Nước lọc, nước đỗ đen, nước rau má thì đều rất tốt.
Cùng với đó hãy bổ sung thêm nhiều hoa quả trong chế độ dinh dưỡng hàng ngày để tăng sức đề kháng cho cơ thể.